Tính đến 6 giờ ngày hôm nay, chín tháng 8, Việt Nam đã phát hiện thêm 2 ca mắc mới COVID-19 tại Hà Nội và Bắc Giang.
Hiện tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam là 812 ca.
Hai ca mắc mới gồm ca bệnh 811 tại Bắc Giang, bệnh nhân nữ 33 tuổi, có địa chỉ tại xã Yên Định, huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang.
Là người tiếp xúc gần F1 cùng 5 người trong gia đình đi du lịch Đà Nẵng.
Ca bệnh số 812 tại Hà Nội, bệnh nhân nam 63 tuổi, có địa chỉ tại phường Phú Diễn, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Là F1 của bệnh nhân số 447. Đây là ca bệnh thứ 6 của Hà Nội lây nhiễm trong nội địa trong giai đoạn này.
Trong 812 ca mắc, tính đến 6 giờ ngày 9 tháng 8, đã có số ca điều trị khỏi là 395 ca, số ca còn đang điều trị là 407 ca và số ca tử vong là 10 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 178.695 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 5 252 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 27 700.
198 người, cách ly tại nhà và.
Nơi lưu trú 145.645 người.